Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 7 đối tượng.
Có liên quan đến vụ việc khiến hai chiến sĩ công an quận Sơn Trà hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Trên cơ sở chứng cứ và tài liệu thu thập được, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự 7 đối tượng đều từ 16 đến 20 tuổi để tiếp tục điều tra xử lý.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng gồm Nguyễn Đăng An, Nguyễn Văn Giang, Nguyễn Văn Cường.
Lê Ngọc Cường, Nguyễn Đình Hoàn, Nguyễn Văn Vinh cùng trú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ.
Và Phạm Hồng Thái, chú tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Được biết các đối tượng trong nhóm trên đều đã nghỉ học, không có việc làm ổn định.
Đến tối ngày 2 tháng 4, tụ tập rủ nhau lạng lách đánh võng cướp giật tài sản trên đoạn đường cầu Mân Quang.
Thuộc phường Thọ Quang thì bị hai chiến sĩ công an quận Sơn Trà phát hiện truy đuổi.
Hai đồng chí đã hy sinh trong lúc cố gắng ngăn chặn hành vi của nhóm đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã quyết định khởi tố bị can, tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1989 và Nguyễn Thị Lan Anh sinh năm 1990.
Đều tạm trú tại ngõ 46 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Phương Liên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Để điều tra xử lý nghiêm về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án là con riêng của Nguyễn Thị Lan Anh.
Trước đó vào ngày 2 tháng 4, Công an quận Đống Đa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội danh giết người.
Liên quan đến vụ bé gái sinh năm 2017, trú tại thôn Võng La, xã Võng La, huyện Đông Anh, Hà Nội, tử vong.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tuấn và Nguyễn Thị Lan Anh khai nhận từ đầu tháng 3 năm 2020.
Thường xuyên đánh đập và hành hạ cháu bé.
Đáng chú ý, từ 8 h đến 23 h ngày 29 tháng 3, cả hai đã không cho cháu ăn uống.
Dùng chân tay và cán chổi bằng kim loại đánh liên tiếp vào người cháu.
Sáng ngày 30 tháng 3, thấy cháu mệt, Lan Anh cho cháu uống sữa nhưng cháu đã nôn và ngất đi.
Cháu bé sau đó được đưa đến bệnh viện Đại học Y để cấp cứu nhưng đã tử vong.
Ba đối tượng từ Đồng Nai lên Đắk Lắk gây ra hàng loạt vụ đột nhập các cửa hàng điện thoại trộm cắp tài sản.
Có trị giá gần 1 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Đó là Công Nhật Phu, 39 tuổi, Đinh Văn Hải, 38 tuổi và Nguyễn Văn Đạt, 34 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, sau hơn 6 tháng xác lập chuyên án điều tra, khoảng 3 giờ ngày 23 tháng 3.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an huyện Chư Quynh.
Đã bắt quả tang Phu và Hải khi vừa đột nhập vào một cửa hàng điện thoại ở huyện Grong Năng, tỉnh Đắk Lắc để trộm cắp.
Mở rộng điều tra, tổ công tác bắt thêm Đạt là đối tượng thường xuyên tiêu thụ tài sản do hai đối tượng trên trộm cắp.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ Phu từng có một tiền án, Hải có 4 tiền án cùng với tội trộm cắp tài sản.
Sau khi ra tù, cả hai lại lên kế hoạch tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Từ cuối năm 2019 đến khi bị bắt, các đối tượng đã gây ra 8 vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Tại các cửa hàng điện thoại ở tỉnh Đắk Lắk và ba vụ khác ở các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông và Bình Phước.
Với tổng giá trị tài sản trộm cắp gần 1 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Thống Nhất đã tạm giữ hình sự 4 đối tượng gồm.
Mai Văn Hảo sinh năm 1995, quê tỉnh Thanh Hóa, Nguyễn Thái Hùng sinh năm 1991, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Trung Hậu sinh năm 1994, trú tại tỉnh Kiên Giang và Vũ Văn Thượng sinh năm 1992, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Chỉ sau 24 giờ gây án, nhóm trộm cắp liên tỉnh này đã bị.

Theo điều tra ban đầu, bốn đối tượng này đều nghiện ma túy và không có việc làm ổn định.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, các đối tượng đã mua dụng cụ dùng cho việc phá khóa.
Sau đó hàng đêm rủ nhau thuê xe taxi hoặc xe ô tô tự lái tìm đến nhà dân sơ hở để cắt phá khóa.
Đột nhập vào trộm tài sản.
Hoạt động trộm cắp của các đối tượng ở khắp các địa bàn Bình Dương, Đồng Nai.
Thành phố Vũng Tàu và một số tỉnh Tây Nguyên.
Bước đầu công an xác định các đối tượng đã thực hiện chót lọt 10 vụ lấy trộm gần 20 xe máy đắt tiền.
Đây là nhóm đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp liên tỉnh.
Mới đây nhất, vào dạng sáng ngày 27 tháng 3 năm 2020.
Các đối tượng thuê xe taxi trở tới trước nhà chị Đặng Thị Lý ở khu phố Lập Thành.
Thị trấn Dầu Dây, huyện Thống Nhất, rồi dùng kim thủy lực cắt khóa cổng.
Đột nhập vào hiên nhà lấy trộm hai xe máy trị giá 70 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Em coi lại camera là họ đi lúc.
Giờ 15 á, là họ đi từ dưới đường ray đi lên.
Lên trên kia là xuống đây là 3 giờ 20 là trong vòng 5 phút.
Xong là họ dừng lại là cái chiếc xe taxi dừng ở cái góc tường nhà em.
Còn chiếc xe máy là đâm thẳng vô gần cổng em luôn.
Xong là dừng lại, xong là ba người xuống. Ba người xuống là hỗ trợ nhau là cắt chìa.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chỉ trong 24 giờ truy xét, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Thống Nhất đã bắt giữ bốn đối tượng Hào, Hùng, Hậu và Thượng.
Tại một phòng trọ trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Thu giữ chiếc xe máy hiệu Exciter 150 là tang vật mà các đối tượng lấy trộm tại nhà chị Lý.
Thì phân công em chạy xe. Sau khi ăn trộm xong, Hùng kêu chạy xe về.
Nơi cất giấu. Còn xong rồi Hùng về Hùng bán rồi chia tiền cho tụi em.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ xe mô tô.
Một kìm thủy lực, hai kìm cộng lực.
Hai mã tấu và 20 biển xe mô tô, ô tô các loại.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận sau mỗi vụ trộm chót lọt.
Các đối tượng nhanh chóng đưa về phòng trọ cất giấu.
Sau đó dán xe để đổi thành màu khác và hoán đổi biển số giữa các xe.
Nhằm tránh phát hiện của công an.
Sau đó, chúng đưa đi bán lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Các đối tượng cũng khai nhận mục đích mang mã tấu mỗi khi đi trộm cắp tài sản.
Là để chống trả lại người dân khi bị phát hiện và truy đuổi.
Qua đó chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự truy nóng, khám xét.
Bắt được 4 cái đối tượng này để phục vụ cho công tác điều tra.
Và thu hồi các tài sản cho quần chúng nhân dân.
Giữ vững tình hình an ninh trên địa bàn huyện.
Cơ quan công an huyện Thống Nhất kêu gọi.
Những ai là bị hại của các đối tượng nói trên?
Hãy liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an huyện Thống Nhất.
Để cung cấp thêm thông tin, sớm đưa các đối tượng truy tố trước pháp luật.
Thưa quý vị, với tinh thần chống dịch.
Như chống giặc, thời gian qua, Công an tỉnh Thái Nguyên đã huy động tối đa lực lượng.
Phương tiện tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng và chính quyền các địa phương.
Triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bảo đảm an toàn về sức khỏe cho người dân và tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Bệnh viện Đa khoa huyện Đại Từ, nơi bệnh nhân số 178 của Việt Nam.
Dương tính với covid 19 đã điều trị ban đầu tại đây.
Từ ngày 29 tháng 3 đến nay, luôn có cán bộ chiến sĩ công an huyện Đại Từ bảo.
24 trên 24 giờ. Mọi hoạt động đi lại, phương tiện, đồ vật trước khi đưa vào bệnh viện.
Đều được kiểm soát chặt chẽ, bảo đảm tuyệt đối an toàn tại khu vực cách ly.
Chúng tôi xác định nhiệm vụ này là chống dịch như chống giặc.
Trong mỗi ca trực của chúng tôi đều nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Và không để người ở trong khu cách ly ra ngoài và cũng không để người ở ngoài.
Vào trong khu cách ly để đảm bảo là giữ vững cái phòng chống dịch được an toàn.
thực hiện nghiêm chỉ đạo của công an huyện đại tử
cấp trên về phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Thời gian qua, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tích cực triển khai công tác phòng chống dịch.
Tới toàn thể cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên địa bàn.
Đã ban hành 80 văn bản chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện nhiều biện pháp như tổ chức tuyên truyền lưu động phòng chống dịch bệnh.
Tiến hành kiểm tra thân nhiệt, phun khử khuẩn các phương tiện.
Hướng dẫn người dân rửa tay sát khuẩn khi đến trụ sở đơn vị làm việc.
Tăng cường quản lý nhân hộ khẩu, giả soát, lập danh sách những người từ vùng dịch đến địa phương.
Những người tiếp xúc với người bị nhiễm covid mười chín để có biện pháp cách ly.
Lực lượng công an còn thường xuyên tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là các hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động phạm tội.
Như đăng thông tin sai sự thật về covid mười chín trên mạng xã hội Zalo, Facebook.
Các hành vi găm hàng, tăng giá gây bất ổn thị trường, vận chuyển hàng cấm trên tuyến giao thông. Thì đơn vị tiếp tục tăng cường lực lượng, phương tiện.
Tổ chức tuần tra kiểm soát lưu động cơ động trên các tuyến giao thông sẽ phát hiện và kịp thời giải quyết những tình huống.
Có thể tập trung đông người, ví dụ như tại thông, sớm giải quyết giải tán đám đông.
Cũng là đây là một trong những biện pháp để phòng chống dịch theo đúng chỉ đạo của giám đốc.
Đối với các phương tiện giao thông công cộng vận chuyển hành khách.
Theo ý kiến chỉ đạo của Ủy ban tỉnh cũng như ý kiến chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh.
Chúng tôi sẽ tổ chức kiểm tra, nếu phát hiện thì sẽ tuyên truyền, hướng dẫn và ngăn chặn kịp thời khi cần thiết.
Đối với những trường hợp mà vi phạm về cái việc quy định của Ủy ban tỉnh cũng như của chính phủ.
Đồng thời, tăng cường kiểm tra, tuyên truyền nhắc nhở người dân chấp hành tốt chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Như yêu cầu người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết.
Tự giác chấp hành các yêu cầu, các biện pháp phòng chống dịch.
Thực hiện đầy đủ các biện pháp bảo vệ mình và gia đình.
chúng tôi đã triển khai
Chúng tôi đã triển khai các ý kiến đến công an các xã thị trấn chính quy và các đội nghiệp vụ.
Để tăng cường công tác phòng ngừa cũng như là công tác tuyên truyền đến người dân về cái nhận thức.
Và để tự phòng ngừa trong cái dịch lây lan, sự lây lan của dịch bệnh.
Tiếp tục chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ tăng cường hơn nữa các công tác nghiệp vụ cơ bản.
Để làm tốt cái công tác tình hình tội phạm được giữ, được xử lý kịp thời.
Tránh cái.
Những cái lợi dụng vào cái tình hình dịch bệnh này để có những cái hoạt động về tội phạm.
Với tinh thần chủ động, khẩn trương, tích cực, Công an tỉnh Thái Nguyên đã và đang cùng với các cấp các ngành.
Và chính quyền địa phương nỗ lực thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bảo đảm an toàn cho người dân trên địa bàn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Chu Thị Thơm sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Chu Thị Thảo, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nông Văn Dũng, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Bến Cát, xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.